Tỷ đồng mạng xã hội đồn đoán chỉ là suy đoán, chưa có tài liệu chứng minh. Theo vị chỉ huy, căn hộ mà Hoàng Đức Nhờ được phát hiện treo cổ tử vong là của một người bạn thuê tại một căn hộ tầng 15, chung cư trên địa bàn xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm. Khoảng 2 ngày trước, Hoàng Tử Gió đến chơi và ở lại. Đến khoảng 19 giờ tối qua, mùng 5 tháng 10, trong lúc hai người bạn đi ra ngoài mua đồ về, khi quay về, phát hiện nạn nhân tử vong trong tư thế treo cổ ở cửa phòng ngủ.
Được biết, Hoàng Đức Nhờ có biệt danh là Hoàng Tử Gió, từng được biết đến là một giang hồ mạng.
Hoàng Tử Gió là đàn em thân thiết với các đàn anh giang hồ mạng như Khá Bảnh, Huấn Hoa Hồng.
Trước đó, vào cuối tháng 10 năm 2019, Hoàng Đức Nhờ từng bị công an bắt vì hành vi liên quan đến sử dụng chất.
Cấm. Hoàng tử Gió gây chú ý khi xăm hình đầy người, bao gồm cả cổ.
Facebook cá nhân của Hoàng Tử Gió hiện có gần 900.000 follow, lượt người theo dõi.
Thời gian gần đây, Hoàng tử Gió bất ngờ thay đổi hình ảnh từ một giang hồ mạng đổi hướng sang làm doanh nhân tài chính.
Liên tiếp gần đây, sự ra đi của những gương mặt hot face, hot YouTube khiến cộng đồng mạng không khỏi giật mình.
Họ đều là những người có ảnh hưởng đến một bộ phận trong xã hội, theo những cách khác nhau và những đối tượng khác nhau.
Hoàng Tử Gió cũng không ngoại lệ. Những người đam mê xăm hình chắc không còn lạ lẫm với thú chơi mực trên da của người này.
Bên cạnh đó là hàng loạt các bê bối về giang hồ mạng hay đầu tư kinh doanh có dấu hiệu lừa đảo.
Bạn thân của nhiều giang hồ mạng cộm cán. Năm 2013, Hoàng Đức Nhờ bất ngờ nổi lên trên mạng xã hội khi làm quản lý bar tại Hà Nội.
Được yêu ái gọi với cái tên anh phục vụ bàn đẹp trai nhất thủ đô.
Vừa nổi bật trên mạng xã hội, lại vừa có ngoại hình ưa nhìn, nên nam thanh niên này còn tham gia đóng MV ca nhạc, làm mẫu ảnh.
Hội những người phát cuồng vì độ cute không đỡ nổi của Hoàng Tử Gió.
Cái tên Hoàng Tử Gió còn nổi lên bằng hàng loạt video đánh nhau, bạo lực cùng hình xăm hô báo.
Đặc biệt, các hình ảnh khoe cuộc sống giàu sang, xế hộp sang.
Chảnh của nam thanh niên này cũng từng được cư dân mạng tung hô như thần tượng.
Ngoài ra, Hoàng Đức Nhờ cũng được biết đến là bạn thân của nhiều giang hồ mạng cộm cán như Khá Bảnh, Huấn Hoa Hồng.
Tháng 11 năm 2020, Hoàng Tử Gió đã xuất hiện tại phiên tòa xét xử Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, cùng 5 đồng phạm vì tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Kêu gọi đầu tư kinh doanh tiền ảo có dấu hiệu lừa đảo.
Cuối tháng 10 năm 2019, Hoàng Tử Gió bị công an bắt.
Vì hành vi liên quan đến sử dụng chất cấm.
Tuy nhiên, sau đó, Hoàng Tử Gió chỉ bị phạt hành chính rồi được thả ra.
Đến gần một năm sau, Hoàng Tử Gió tiếp tục bị cơ quan chức năng bắt quả tang về hành vi này.
Điều đáng nói là Hoàng Đức Nhờ còn ngang nhiên thách thức cơ quan chức năng khi cùng bạn livestream công khai sử dụng chất cấm trên mạng xã hội.
Hoàng Đức Nhờ cũng thành lập hội nhóm kêu gọi đầu tư vào các loại hình kinh doanh tiền ảo.
Trên trang cá nhân của mình, Hoàng Tử Gió thường xuyên đăng tải những ảnh.
Về tiền bạc, xe hơi, kèm theo đó là những status về triết lý kinh doanh, cách thức đầu tư, làm giàu, mở khóa học với mức giá 300 USD.
Hướng dẫn giao dịch trên WeFinex.
Ngoài ra, Hoàng Đức Nhờ còn được biết đến là có mối quan hệ thân thiết với Phạm Tuấn, thủ lĩnh đa cấp tiền số Bitcoin DeFi.
Sau khi ôm hàng trăm tỷ của nhà đầu tư, Tuấn lặn mất tăm khiến bao người mất ăn mất ngủ.
Đặc biệt, sau khi Phạm Tuấn trở thành người đứng đầu chi nhánh miền Bắc của dự án đa cấp Bitcoin DeFi.
Hội nhóm WeFinex của Đức Nhờ cũng nhanh chóng được đổi tên thành đầu tư Bitcoin DeFi cùng Hoàng Tử Gió.
Đây là sàn giao dịch quyền chọn nhị phân BO được Bộ Công an báo cáo có dấu hiệu đa cấp lừa đảo.
Ngoài giang hồ mạng, gần đây, Hoàng Tử Gió được nhiều người gọi với danh xưng là thần đọc lệnh.
Khi có nhiều thông tin về việc kiếm bạc tỷ về đầu tư gọi vốn trên các sàn giao dịch điện tử.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến nhiều người đồn đoán cái chết của người này có liên quan đến thua lỗ, nợ nần.
Nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Xung quanh vụ việc này, theo nhiều chuyên gia, việc xưng danh trên mạng xã hội với mác giang hồ.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường văn hóa, giang hồ mạng.
Nhưng tác động xấu là thực tế nếu không kiểm soát tốt.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa, Giáo dục của Quốc hội.
Thực tế, các nhà nghiên cứu đã chứng minh mạng xã hội không tạo ra nhóm xã hội mới.
Mà nó chỉ tăng cường tiếng nói của nhóm nhỏ trong xã hội. Thông.
Thường, những nhóm đó khi thiếu hoặc không có mạng xã hội sẽ luôn bị chìm đi, mờ đi.
Bởi những thông tin chính thống và các phương tiện truyền thông lớn.
Tuy nhiên, Internet lại giúp cho những nhóm này có tiếng nói, giúp cho tiếng nói thiểu số.
Ở giải rác khắp nơi có thể liên kết với nhau.
Một trong những đặc thù của truyền thông là những sự khác lạ, thậm chí là lệch chuẩn lại có sự lôi cuốn.
Nhận được nhiều sự quan tâm của công chúng hơn so với những thông tin tích cực hay những thông tin tốt đẹp.
Câu chuyện này lại được kích thích nhiều nơi ở trên môi trường mạng xã hội.
Đấy là lý do tại sao các hiện tượng như Huấn Hoa Hồng, Khá Bảnh, Hoàng Tử Gió trở thành giang hồ mạng.
Trở thành người được giới trẻ quan tâm.
Có một bộ phận người dân quan tâm đến những sự việc của các giang hồ mạng.
Không phải bởi những đối tượng này là hình mẫu lý tưởng mà đa phần là do mọi người tò mò.
Thấy một việc gì đó kỳ lạ, khác thường thì vào mạng để xem những đối tượng này làm những gì.
Đó chỉ là sự hiếu kỳ.
Tuy nhiên, một điều nguy hại đó là nhận thức của chúng ta được hình thành bởi một hệ thống các thông tin.
Do đó, khi chúng ta càng có nhiều các thông tin tiêu cực thì sẽ tác động đến nhận thức của giới trẻ.
Và từ nhận thức này ảnh hưởng đến hành động của giới trẻ.
Đó là lý do chúng ta cần phải lên án với những hành vi phản cảm, lệch chuẩn trên mạng xã hội.
Để ngăn chặn tình trạng này, chúng ta phải bám chặt vào phương châm lấy cái tốt, dẹp cái xấu, lấy cái thiện, dẹp cái ác.
Thứ nhất, chúng ta cần phải theo dõi nhiều hơn những thông tin chính thống, thông tin tích cực, thông tin tốt đẹp.
Để mọi người được định hướng bởi những yếu tố tích cực đó, truyền cảm hứng và khuyến khích mọi người làm những việc tốt đẹp.
Thứ hai, chúng ta phải lên án những việc làm không phù hợp, việc làm tiêu cực.
Việc tuyên truyền cũng phải khéo léo, phong phú, đa dạng, hấp dẫn.
Nếu không, sẽ rất dễ rơi vào tình trạng ngược chiều là tuyên truyền cho những hành động này.
Trong một xã hội mà những thông tin rất đa dạng, phong phú và sự định hướng thông tin này.
Không chỉ của những cơ quan chính thống mà còn là vấn đề của nhiều cơ quan chức năng cùng phối hợp.
Thứ ba, chúng ta cần có những hành động làm gương, đặc biệt lấy những hành động làm gương ấy của những người nổi tiếng trong xã hội.
Các văn nghệ sĩ, những người có địa vị cao trong xã hội.
Bởi một tấm gương tốt còn hơn trăm vạn lời nói, khi chúng ta có những tấm gương tốt.
Cổ vũ tinh thần, định hướng hành vi.
Cho mọi người, chúng ta sẽ có thêm những hành động tốt, thêm những việc làm tốt trong xã hội.
Thứ tư là chúng ta cần có những chế tài.
Trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã xử phạt một số hành vi lệch chuẩn như huấn hoa hồng, khá bảnh.
Nhưng vẫn cần phải có thêm những biện pháp để răn đe, làm gương.
Bộ quy tắc của Bộ Thông tin và Truyền thông về ứng xử trên mạng xã hội cũng là một kênh rất quan trọng.
Góp phần nâng cao nhận thức của nhiều người.
Trong đó, quy định rõ những hành động nào nên làm và không nên làm.
Được làm và không được phép làm trên mạng xã hội.
Thứ năm, nên tổ chức nhiều hoạt động, chương trình văn hóa nghệ thuật để tạo ra những mối quan tâm.
Tạo ra sự quan tâm chủ động và tích cực, đặc biệt là các chương trình dành cho lứa tuổi thanh thiếu niên.
Khi các hoạt động của các tổ chức, đoàn thể như đoàn thanh niên, nhà trường hay tại chính gia đình.
Có những hành động gắn kết các thành viên sẽ giúp cho mọi người tránh xa nhiều hơn.
Các phương tiện truyền thông và tính tập thể sẽ được nâng cao, giảm bớt tính cá nhân.
Để con em mình không sa đà vào mạng xã hội một cách thái quá, để thế hệ trẻ ngày nay được sống trong môi trường văn hóa lành mạnh.
Thì ngoài các biện pháp, chế tài xử lý, mỗi gia đình phải có một môi trường văn hóa lành mạnh.
Các thành viên dành cho nhau thời gian nhiều hơn để gắn kết tình cảm.
Có như vậy mới hạn chế được những hành động tiêu cực đáng tiếc xảy ra.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận những mặt tích cực mà mạng xã hội mang lại.
Tuy nhiên, tiêu cực cũng vô kể.
Tác động mạnh mẽ đến nhận thức lối sống của mỗi người.
Thông qua đó, những người không hề biết Hoàng Tử Gió là ai.
Nhưng sau sự ra đi của người này thì cũng đăng tải nhiều lời phán xét, suy đoán, thậm chí là công kích.
Kể cả khi đó chỉ là những lời đồn đoán trên mạng, không có căn cứ.
Cần chấn chỉnh kịp thời tình trạng trên để không gian mạng được văn minh.
Để loại bỏ tình trạng biến sự ra đi của một con người trở thành trò tiêu khiển để bàn luận.
Thưa quý vị, Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này trong thời gian sớm nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.